Thưa quý vị, như vậy là thuốc điều trị COVID-19 do Việt Nam sản xuất đã chính thức được bán tại hệ thống nhà thuốc Long Châu trên toàn quốc.
Bắt đầu từ ngày 24 tháng 2 vừa qua.
Và theo quy định của Bộ Y tế thì người dân phải có các giấy tờ xác định trường hợp đang là F0.
Hoặc là có kèm đơn của bác sĩ thì sẽ được mua loại thuốc này.
Tuy nhiên là do lượng F0 thì ngày càng tăng cao.
Nhiều ý kiến cho rằng có cơ chế chính sách cụ thể trong việc kiểm soát về chất lượng và giá thuốc.
Đồng thời cần phân bổ hợp lý tới các cơ sở y tế địa phương.
Tại một nhà thuốc trên phố Núi Trúc, Hà Nội, không xảy ra tình trạng đông đúc bởi quy định mua thuốc khá chặt chẽ.
Nhiều người dân cho biết, với mức giá 250.000 đồng trên một hộp là hợp lý so với điều kiện kinh tế hiện nay. Tôi cũng ý định là mua cho cháu vì nó còn con nhỏ mà, cho nên là nó cũng phải mua cho nó uống. Chứng minh thư là chứng minh của phường, rồi ký vào đấy giấy.
Tuy nhiên, có người vẫn chưa nắm rõ quy định mua thuốc điều trị covid mười chín.
Nhưng lo ngại dịch bệnh lây lan nên đã tìm đến hiệu thuốc với mục đích mua cho người thân hoặc mua dự phòng. Em mua hộ ở dưới quê, dưới quê giờ đang mắc nhiều. Thì em lên đây em mua thuốc thì em cũng không biết là phải cần giấy tờ của bên phường xã với giấy tờ của.
Theo khảo sát của phóng viên, nhiều nơi đã xuất hiện tâm lý mua thuốc điều trị covid mười chín.
như vậy vô tình sẽ gây ra một lý do
Sẽ gây ra tình trạng khan hiếm thuốc trong khi nguồn cung đang có hạn.